Công an tỉnh Đắk Nông tổ chức họp báo công bố kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người, đốt xác phi tang.
Sau đó tạo hiện trường giả xảy ra tại huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông vào ngày 4 tháng 5 vừa qua.
Đây là vụ án nghiêm trọng thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Ngày 10 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ nghi can trong vụ án giết người.
Tạo hiện trường giả là Đỗ Văn Minh, 49 tuổi, trú tại Tân Đức, xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khoảng 5 giờ ngày 4 tháng 5, trên quốc lộ 28 đoạn qua xã Đắc Som, huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông.
Người dân đã phát hiện chiếc xe bán tải hiệu Mazda BT-50 biển kiểm soát 51C 71570 bị cháy trơ khung.
Bên trong xe tại vị trí lái xe, một thi thể bị cháy biến dạng.
Cơ quan điều tra xác định Đỗ Văn Minh là chủ xe, thi thể cháy rụi trong chiếc xe ô tô là Trần Nho Vương, 25 tuổi, cháu ruột của vợ mình.
Cũng theo Công an tỉnh Đắk Lắk, Đỗ Văn Minh được xác định đang nợ hơn 10 tỷ đồng và không đủ khả năng trả nợ.
Minh mua bảo hiểm nhân thọ với số tiền lớn và tìm cách ngụy tạo chứng cứ để bồi thường số tiền khoảng 20 tỷ đồng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.